Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên vừa bắt bị can để tạm giam đối với Nay Y Blang.
Còn gọi là Ma Tương, Oi Rông, sinh năm 1976, trú tại buôn Bưng Bê, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh.
Tỉnh Phú Yên về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Từ cuối năm 2019 đến nay, Nay Y Blang đã tham gia tổ chức Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Do đối tượng Aga hiện đang ở Mỹ chỉ đạo. Nay Y Blang tổ chức nhiều hoạt động tôn giáo.
Trái phép, xúi giục lôi kéo nhiều người tham gia các hoạt động tôn giáo không đúng quy định của pháp luật.
Nhiều lần vào cơ quan lãnh sự nước ngoài cung cấp thông tin sai sự thật cho các cá nhân tổ chức nước ngoài.
Vu cáo xuyên tạc chính sách tín ngưỡng tôn giáo của nhà nước nhằm làm giảm uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Hành vi của Nay Y Blang trong thời gian qua là vi phạm pháp luật, do vậy cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Đã ra các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét nơi ở của bị can Nay Y Blang để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội tiếp tục phiên tòa phúc thẩm vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, xem xét kháng cáo của 6 bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị tòa phúc thẩm chấp nhận một phần kháng cáo của bị cáo Phan Huy Anh Vũ.
Cựu giám đốc Sở Y tế, giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, đề nghị giảm từ 30 đến 36 tháng tù với bị cáo Vũ về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó, Phan Huy Anh Vũ bị tuyên 19 năm tù về các tội nhận hối lộ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đối với các bị cáo còn lại, Viện Kiểm sát nêu quan điểm luận tội, đề nghị giảm án cho nhiều người.
Bị cáo Lê Thị Hương, Phó ban kế toán AIC sơ thẩm 3 năm tù.
Huỳnh Tuấn Anh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Tạ Thiên Ân, sơ thẩm 30 tháng tù, được đề nghị giữ nguyên hình phạt nhưng chuyển từ tù giam sang án treo.
Bị cáo Vũ Quang Ngọc, cựu phó giám đốc công ty Mediconsan, sơ thẩm 3 năm 6 tháng.
Lê Trí Tuân, trưởng nhóm hồ sơ Ban Quản lý Dự án 1 công ty AIC, sơ thẩm 3 năm, cũng được Viện Kiểm sát đề nghị giảm án phạt tù.
Riêng Hoàng Thị Thúy Nga, cựu Phó Tổng Giám đốc công ty AIC bị đề nghị bác toàn bộ kháng cáo, giữ nguyên bản án sơ thẩm do Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt 12 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Nguyễn Duy Hải, trú tại huyện Cư Mơ Ga vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân là Lê Trọng Trường Huy, chú cùng buôn với Hải.
Sự việc xảy ra vào chiều tối ngày hôm qua tại nhà một người bạn trong buôn, giữa Hải và Huy xảy ra mâu thuẫn.
Sau khi bị Huy dùng hai tay lật mặt bàn về phía Hải, Hải cầm dao đâm một nhát trúng vào vùng ngực trái khiến Huy nằm gục xuống và tử vong trên đường đến cấp cứu.
Đến khoảng 1 giờ sáng nay, Huy đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Tiếp tục thông tin vụ bé gái gần 3 tháng tuổi bị bạo hành.
Công an tỉnh Lâm Đồng vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Trần Hoài Thương, trú tại thành phố Đà Lạt để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, sau khi ly thân, mẹ của bé sống với nghi phạm Trần Hoài Thương tại phòng trọ ở phường 1 thành phố Đà Lạt.
Dạng sáng ngày 20 tháng 5, Thương có sử dụng ma túy đá tại phòng trọ.
Đến trưa cùng ngày, khi cho bé uống sữa mà bé không uống, Thương đã gây thương tích cho bé.
Qua xét nghiệm nhanh thì cả Thương và mẹ ruột của cháu bé đều cho kết quả dương tính với ma túy.
Tại tỉnh Tây Ninh, Công an huyện Châu Thành đang tạm giữ hình sự hai vợ chồng là Nguyễn Văn Nghe và Nguyễn Thị Nhanh cùng với con trai là Nguyễn Hoàng Dũng để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả sử dụng tài liệu cơ quan tổ chức.
Chiều ngày 21 tháng 5, lực lượng công an bắt quả tang Nghe và Nhanh đang nhận 120 triệu đồng của một người phụ nữ sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Điều tra mở rộng.
Cơ quan công an tiếp tục bắt khẩn cấp Dũng, thu giữ 120 triệu đồng, hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả và nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan.
Bước đầu xác định Dũng và nạn nhân có mối quan hệ tình cảm.
Từ tháng 6 năm ngoái đến nay, Dũng đã bàn bạc với cha mẹ đưa ra thông tin gian dối là Dũng bị công an bắt cần tiền để chạy án và bị bệnh cần tiền đi điều trị.
Sau đó lừa nạn nhân đưa cho cha mẹ Dũng trên 1 tỷ đồng.
Nhanh còn đặt làm hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả trên mạng xã hội để tiếp tục vay nạn nhân 540 triệu đồng.
Tổng số tiền các đối tượng chiếm đoạt của nạn nhân là trên 1,6 tỷ đồng.
Khoảng 3 giờ sáng nay tại xã Mã Ba, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng, bất ngờ xảy ra mưa rông lốc xoáy, làm tốc mái nhiều nhà dân, gãy đổ nhiều cây hoa màu.
Trong đó hai xóm Kéo Nậm và Lũng Hoài bị thiệt hại nặng nề.
Trong sáng nay, cấp ủy chính quyền địa phương phối hợp với các lực lượng chức năng đã tiến hành rà soát, thống kê thiệt hại do mưa lốc xoáy gây ra trên địa bàn.
Tại xóm Lũng Hoài, nhiều hộ gia đình và trụ sở cơ quan bị tốc mái hoàn toàn.
Riêng trụ sở công an xã Mã Ba bị gió lốc thổi bay toàn bộ phần mái nhà, rất may là không có thiệt hại về người.
Sau khi ghi nhận thông tin từ xã Mã Ba, Công an huyện Hà Quảng đã huy động hơn 30 cán bộ chiến sĩ trực tiếp đến hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả do mưa dông lốc xoáy gây ra. Kính thưa quý vị.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh vừa ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Thị Mộng Ly về hành vi trộm cắp tài sản của một tiệm vàng trên địa bàn quận 5, tổng trị giá hơn 1 tỷ đồng.
Trước đó, Công an phường 5 quận 5 nhận tin báo về việc một tiệm vàng.
Bị mất trộm 3 gói hàng có chứa vàng gồm dây chuyền vàng 24 carat, mặt dây chuyền vàng 18 carat, dây chuyền và móc khóa vàng 14 carat.
Sau khi làm việc với chủ tiệm vàng, công an phát hiện Nguyễn Thị Mộng Ly là người có nhiều biểu hiện nghi vấn, khẩn trương truy xét.
Công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với công an địa phương đến nhà Nguyễn Thị Mộng Ly để làm việc, nhưng đối tượng có thái độ chống đối, không hợp tác.
Viện lý do bị bệnh tim, ngất xỉu, né tránh làm việc với cơ quan công an.
Sau khi được đưa đến bệnh.
Viện và được công an vận động, đối tượng Nguyễn Thị Mộng Ly đã khai nhận hành vi trộm cắp tài sản tại tiệm vàng trên vào ngày 29 tháng 4 năm 2000.
Ly khai nhận thông qua người quen giới thiệu đã vào làm việc tại tiệm vàng từ tháng 2 năm 2023.
Công việc chính là dọn dẹp vệ sinh, ăn nghỉ tại tiệm cùng các nhân viên khác.
Đến cuối tháng 4 năm 2023, do cần tiền tiêu xài cá nhân nên Ly lợi dụng sơ hở của nhân viên cửa tiệm để trộm số tiền và vàng như trên.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 5 đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Thị Mộng Ly.
Và tiếp tục củng cố chứng cứ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng ngày 23 tháng 5, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh mở phiên xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Kim Bum Jae, 55 tuổi, quốc tịch Hàn Quốc.
Và bảy đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản với chiêu cần tiền để kinh doanh ngoại hối trên thị trường quốc tế.
Kinh doanh Poker, giám đốc người Hàn và đồng phạm đưa ra mức lãi suất cao ngất ngưỡng để lừa 156 nạn nhân, chiếm đoạt hơn 76 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, đầu năm 2015, Kim Bun Che được một người đồng hương tên là Kim Sung Ngun tự giới thiệu là tổng giám đốc công ty IDS.
Holding Hàn Quốc có chi nhánh ở nhiều nước và đề nghị Kim Bun Che làm người đại diện của công ty này tại Việt Nam để kêu gọi đầu tư, huy động tài chính.
Theo thỏa thuận, Kim Bun Che được hưởng 4% trên tổng số tiền huy động. Số tiền còn lại chuyển sang Hàn Quốc để đầu tư kinh doanh ngoại hối.
Từ tháng 4 năm 2015 đến tháng 10 năm 2018, Kim Bun Che đã thành lập 10 công ty, trong đó đã sử dụng 4 công ty để thực hiện việc huy động tài chính trái pháp luật.
Để giúp sức cho việc lừa đảo của mình, Kim Bun Che đã tuyển thêm 7 nhân viên người Việt Nam làm cánh tay đắc lực cho bị cáo.
Mục đích huy động tiền để kinh doanh ngoại hối trên thị trường quốc tế.
Nhưng thực tế các công ty này không chuyển tiền sang Hàn Quốc đầu tư, không tiến hành các hoạt động kinh doanh như quảng cáo.
Mà sử dụng tiền huy động của nhà đầu tư sau để chi trả lãi hoa hồng cho người tham gia trước.
Chi phí hoạt động của công ty, duy trì hệ thống và chiếm đoạt, sử dụng cho cá nhân.
Tổng số tiền mà Kim Bun Che và các đồng phạm chiếm đoạt của 156 bị hại là hơn 76 tỷ đồng.
phiên tòa dự kiến kéo dài đến ngày hai mươi chín tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Năm 2023. Ngày 23 tháng 5.
Năm 2023, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã tuyên án 16 năm tù.
Đối với bị cáo Lê Trung Nguyên Khôi, 48 tuổi, ngụ quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Là nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Khí hóa lỏng Đồng Tháp về tội tham ô tài sản.
Đồng thời cấm đảm nhận chức vụ 3 năm sau khi chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Tháp, với vai trò vừa là Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Người đại diện pháp luật, chủ tài khoản của Công ty Cổ phần Khí hóa lỏng Đồng Tháp.
Bị cáo Lê Trung Nguyên Khôi đã lợi dụng chức vụ quyền hạn và quy định về việc chi lương thưởng.
Đối với hình thức hoạt động của công ty cổ phần.
Bị cáo Khôi đã chỉ đạo cán bộ cấp dưới làm thủ tục ký duyệt ủy nhiệm chi để chi lương thưởng.
Cho bản thân không đúng quy định, chiếm đoạt của công ty số tiền 3,95 tỷ đồng.
Ngày 15 tháng 7 năm 2022, cơ quan điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp ra quyết định khởi tố vụ án.
Tham ô tài sản xảy ra tại Công ty Cổ phần Khí hóa lỏng Đồng Tháp để điều tra.
Sau khi lực lượng chức năng khởi tố vụ án, ngày 20 tháng 7 năm 2000.
Bị cáo Khôi chuyển trả cho Công ty Cổ phần Khí hóa lỏng Đồng Tháp toàn bộ số tiền lương thưởng.
Để khắc phục hậu quả.
Đến ngày 22 tháng 7 năm 2022, cơ quan điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp bắt khẩn cấp bị cáo.
Lê Trung Nguyên Khôi, đồng thời khám xét nhà và nơi làm việc để điều tra làm rõ.
Những động thái vào cuộc mạnh.
Mẽ quyết liệt của lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh nhằm đẩy lùi nạn ma men cầm lái.
Đã được người dân ghi nhận, đồng tình, hết sức ủng hộ.
Những ngày gần đây, số lượng người sử dụng rượu bia điều khiển phương tiện giao thông đã giảm.
Vì vậy, để duy trì hiệu quả lâu dài, cần có sự bền bỉ trong tuyên truyền và xử phạt.
Từ đầu năm đến nay, những vụ ra quân kiểm tra xử lý người điều khiển phương tiện giao thông.
Vi phạm về nồng độ cồn đã trở nên dày đặc, quyết liệt hơn bao giờ hết trên phạm vi toàn quốc.
Có lẽ đối với người dân thì điều này cũng dễ hiểu bởi mục tiêu cao nhất.
Chính là bảo vệ tính mạng, tài sản và hạnh phúc của nhân dân.
Cũng vì sự duy trì kiểm tra liên tục cả ngày lẫn đêm của toàn lực lượng công an tp hcm.
Công an 21 quận quyện và thành phố Thủ Đức đã cho kết quả số vụ vi phạm nồng độ cồn.
Tăng cao hơn so với cùng kỳ năm ngoái tới 160.
Nhận thức của người dân đối với hiểm họa giao thông do ma men đã được nâng cao rõ rệt.
Cái này thì theo em là lên rất cần luôn.
Vì cái tình trạng sử dụng rượu bia này nó sẽ gây ảnh hưởng đến cái giao thông rất là lớn.
Và xây ra những cái tai nạn nó hết sức là thương tâm.
Cái này là phải lên duy trì, là mình kiểm tra thường xuyên như này để tránh những cái tai nạn không đáng có.
Mà uống rượu bia ấy, mình sử dụng phương tiện thì cái lúc đấy trong người nó có cái men thì trong máu thì nó sẽ hưng phấn.
Cảm giác là đi xe nó sẽ nhanh hơn và nó sẽ ẩu hơn cái lúc mình không sử dụng.
Tất cả bà con mà bản thân chị cũng thế, rất là hoan nghênh mà mình sao phải làm quyết liệt như bây giờ.
Trên đường giao thông được di chuyển được rất là yên tâm.
Thứ nhất là giữ được cái rượu bia, cái thứ hai là gia đình cũng hạnh phúc hơn mà cuộc sống nó cũng êm đềm hơn.
nếu mà làm được rượu bia thì cũng hạnh phúc hơn
Như thế mà giữ mãi được như này thì chị nghĩ là cái tai nạn giao thông nó giảm rất là nhiều.
Mà cuộc sống gia đình người ta sẽ tăng được cái hạnh phúc hơn.
Với tinh thần xử lý vi phạm về nồng độ cồn quyết liệt, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Thời gian qua, tình hình tai nạn giao thông liên quan đến nồng độ cồn đã giảm sâu ở cả ba tiêu chí so với cùng kỳ năm ngoái.
Cụ thể trong quý 1, toàn quốc đã xảy ra 49 vụ tai nạn giao thông liên quan đến nồng độ cồn.
làm chết 20 người và làm bị thương 43 người.
So với cùng kỳ đã giảm 70 vụ, giảm 60 người chết và giảm 30 người bị thương.
Đánh giá kết quả số vụ tai nạn giao thông giảm nói chung và các vụ tai nạn nguyên nhân do rượu bia giảm thời gian qua.
Cho thấy ý thức của người tham gia giao thông được nâng lên.
Việc siết chặt kiểm tra tài xế say xỉn, mạnh tay xử lý vi phạm nồng độ cồn đã góp phần thức tỉnh các ma men.
Nỗi ám ảnh bởi các vụ tai nạn thảm khốc do rượu bia cũng giảm dần.
Người dân đã hình thành với thói quen uống rượu bia là không lái xe.
Nên những ngày gần đây, tại nhiều địa phương, lực lượng cảnh sát giao thông dừng kiểm tra thì lác đác mới phát hiện trường hợp vi phạm. Chuyển biến, chuyển biến chứ, chuyển biến nhiều chứ. Bây giờ thường thử đi ra đám cưới bắt đầu là hỏi mấy anh em xem.
Thì hầu như lắc đầu hết. Ừ. Như vậy là chuyển biến tốt. Mà tôi cũng nhìn thấy như vậy. Đấy, chuyển biến rất tốt. Là mọi người ấy thì là uống có chừng mực là một, thứ hai nữa là đã lái xe rồi thì dùng nước ngọt, dùng nước lọc, ok, tốt. Đấy. Không, lỡ uống thì là phải gọi taxi rồi.
Tuy nhiên, cảnh sát giao thông thành phố xác định để đảm bảo được mục tiêu kéo giảm tai nạn giao thông.
Để ngày càng có nhiều người tự giác, thượng tôn pháp luật trong việc chấp hành đúng quy định luật giao thông.
Thì vẫn cần phải liên tục tăng cường kiểm tra, duy trì thực hiện các biện pháp kiểm soát.
Xử lý đối với người sử dụng rượu bia nói riêng và các hành vi vi phạm giao thông nói chung.
Chúng tôi cũng đã quán triệt cho cái lực lượng thực thi.
Công vụ là phải xử lý quyết liệt cái vi phạm nồng độ cồn.
Và đặc biệt là không có ngoại lệ và không có vùng cấm trong cái việc mà xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Việc xử lý vi phạm nồng độ cồn đã được lãnh đạo Bộ Công an có các nội dung chỉ đạo rất quyết liệt.
Lãnh đạo Bộ Công an cũng chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông bám sát mục tiêu.
Lấy người dân làm trung tâm, chủ thể, làm động lực, làm nguồn lực trong thực hiện nhiệm vụ.
Trong đó xử lý mạnh vi phạm nồng độ cồn đã làm thay đổi, chuyển biến nhận thức của người tham gia giao thông.
Bước đầu tạo được thói quen đã uống rượu bia thì không lái xe.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm cũng nhiều lần nhấn mạnh.
Xử lý nghiêm vi phạm về nồng độ cồn không chỉ làm giảm tai nạn giao thông.
Bớt đi những gia đình có con mất cha, vợ mất chồng, cha mẹ mất con.
Bớt đi những gia đình có người thân vướng vào lao lý.
Mà còn làm giảm cả những vụ tai nạn, đánh nhau gây thương tích, gây rối trật tự công cộng.
Bớt các bệnh tật do rượu bia gây ra, bớt gánh nặng xã hội khi phải chi tiền để chữa bệnh, để đền bù cho người bị hại.
Sự vào cuộc của các bộ ngành địa phương và cơ quan truyền thông đã làm cho Nghị định 100/2019 NDCP.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt nhanh chóng được phủ sóng đến người dân.
Mỗi người dân cần tự ý thức những hậu quả có thể xảy ra, gây thiệt hại cho bản thân và những người xung quanh.
Nếu điều khiển phương tiện tham gia giao thông sau khi uống rượu bia, chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Hình thành cho mình thói quen đã uống rượu bia thì không lái xe.
Sáng ngày 23 tháng 5, Ủy ban Nhân dân quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ ra quân thực hiện mô hình quận an toàn giao thông.
Đây là địa phương đầu tiên trên địa bàn thành phố thí điểm triển khai mô hình này.
Mục tiêu là nâng cao hiệu lực, hiệu quả trong công tác quản lý nhà nước.
Và thực thi pháp luật trong lĩnh vực trật tự an toàn giao thông, kéo giảm tai nạn ùn tắc giao thông đến mức tối đa.
Theo đó, mục đích yêu cầu của mô hình quận an toàn giao thông là phát huy tính gương mẫu trách nhiệm của người đứng đầu các cơ quan đơn vị.
Nhất là lực lượng cảnh sát giao thông, thực hiện quyết liệt đồng bộ các giải pháp đảm bảo trực tự an toàn giao thông.
Không để xảy ra tai nạn giao thông rất nghiêm trọng trên địa bàn quản lý.
Thủ trưởng các đơn vị địa phương phải chịu trách nhiệm về công tác đảm bảo trực tự an toàn giao thông trên địa bàn đảm trách.
Mô hình quận an toàn giao thông thì nó có 9 cái tiêu chí, gồm cái tiêu chí là tuyên truyền và cái tiêu chí là kéo giảm tai nạn và va chạm.
Số người chết, số người bị thương và các cái tiêu chí về xử phạt.
Để đảm bảo được cái quận an toàn giao thông thì mọi người dân tham gia giao thông trên địa bàn.
Phải chấp hành cái luật lệ an toàn giao thông, đồng thời cũng phải không có vi phạm.
Về các cái lấn chiếm lòng lề đường để đảm bảo cái đường thông hè thoáng.
Ngoài ra, Công an quận Phú Nhuận tiếp tục phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Gắn với nội dung vận động quần chúng nhân dân tham gia đảm bảo trực tự an toàn giao thông.
Tham gia tố giác các hành vi vi phạm pháp luật, duy trì nhân rộng và nâng cao chất lượng hiệu quả các mô hình.
Nhân rộng mô hình cổng trường an toàn giao thông, tập trung tuyên truyền cho học sinh sinh viên.
Chủ phương tiện, người điều khiển các phương tiện hoạt động vận tải và đối tượng điều khiển phương tiện không đảm bảo an toàn kỹ thuật.
Các lực lượng chức năng khác có cái trách nhiệm tham gia đảm bảo an toàn giao thông cũng phải tập trung triển khai.
Thực hiện các cái giải pháp để hỗ trợ cho cái việc thực hiện an toàn giao thông như là bên ngành giao thông vận tải.
Thì đảm bảo cái việc mà củng cố rồi chấn chỉnh các cái khiếm khuyết trong cái cơ sở hạ tầng và việc tổ chức.
Giao thông ở các tuyến đường, các khu vực cũng như các cái giao lộ.
Đối với lực lượng cảnh sát giao thông của công an thì tăng cường công tác tuần tra, kiểm tra, xử lý.
Phú Nhuận là một địa bàn mà người dân từ Gò Vấp, Hóc Môn, Củ Chi và Tân Bình muốn đi qua vào quận Nhất, quận 3 thì phải qua địa bàn.
Nên cái mật độ phương tiện giao thông tham gia một rất là cao, nên cái tiềm ẩn về cái va chạm và tai nạn giao thông rất cao. Thì.
Để mà là tuyên truyền cho những người mà không có trên địa bàn.
Thì công an quận đã chủ động sẽ tham mưu với ban an toàn thông để mà tuyên truyền trên cái pano áp phích.
Thứ hai nữa, trên cái màn hình LED trên địa bàn quận để cho người dân khi mình ta đến.
Người ta sẽ thấy được cái tính chất phức tạp về cái phương tiện tham gia để người ta chú trọng hơn.
Năm 2023, quận Phú Nhuận phấn đấu kéo giảm từ 5 đến 10% tai nạn giao thông trên cả ba mặt.
Số vụ, số người chết và số người bị thương. Không để xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Không để xảy ra ủng tắc giao thông kéo dài, tăng 30% số vụ việc.
Phát hiện vi phạm liên quan nồng độ cồn, tăng số vụ việc phát hiện vi phạm hành chính từ 10% trở lên.
Đạt ít nhất 8.478 vụ, nâng cao hiệu quả công tác phát hiện xử lý thông qua camera ghi hình.
Camera giám sát, phấn đấu xử phạt các lỗi là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Trên 60% số vụ kiểm tra xử lý.
Ngày 22 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can trong vụ đưa, nhận hối lộ xảy ra tại hai trung tâm đào tạo và sát hạch lái xe trên địa bàn huyện Văn Quan và thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành khởi tố vụ án, khám xét khẩn cấp đối với hai trung tâm đào tạo sát hạch lái xe trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Gồm Trung tâm dạy nghề tư thục Tùng Linh và Trung tâm đào tạo và sát hạch lái xe Minh Long.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam về hành vi đưa, nhận hối lộ để điều tra đối với 9 trường hợp thuộc hai trung tâm trên.
Và hai bị can là lãnh đạo phòng quản lý vận tải, phương tiện và người lái, Sở Giao thông Vận tải Lạng Sơn.
Theo điều tra ban đầu, các trung tâm đào tạo sát hạch lái xe đã thu thêm tiền ngoài quy định của các học viên để chuyển cho các cán bộ phòng chức năng của Sở Giao thông Vận tải.
Nhằm mục đích tạo điều kiện cho các học viên trong quá trình thi, sát hạch, cấp giấy phép lái xe trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Trước sự kiểm soát chặt chẽ của lực lượng chức năng, các đối tượng buôn lậu thuốc lá đã xé nhỏ hàng hóa rồi dùng nhiều thủ đoạn để vận chuyển nhằm qua mặt lực lượng chức năng.
Tuy nhiên thì bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang vừa phát hiện và bắt giữ hai xe mô tô vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu tại các bến đò khách.
Khoảng 12 h 45 phút ngày 22 tháng 5, tại bến đò khách trên sông Cái Vừng, đoạn thuộc xã Phú Thạnh, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Tổ công tác của trạm cảnh sát đường thủy Tân Châu thuộc phòng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang phát hiện trên đò chở khách từ Đồng Tháp qua An Giang có xe mô tô với nhiều dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe có vận chuyển 819 bao thuốc lá ngoại nhập lậu được ngụy trang cất dấu tinh vi.
Trước đó khoảng 11 giờ cùng ngày, cũng trên sông Cái Vừng, đoạn thuộc xã Phú Xuân, huyện Phú Tân, tổ công tác phối hợp với lực lượng cảnh sát kinh tế công an huyện Phú Tân phát hiện xe mô tô vắng chủ dựng gần bờ sông có vận chuyển 600 bao thuốc lá ngoại nhập lậu được cất giấu trong cốp xe và túi xách trên xe.
Trước tình hình nắng nóng gay gắt đang diễn ra ở nhiều địa phương trên cả nước, đã có một số vụ cháy rừng xảy ra tại một số địa phương.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có công điện yêu cầu tăng cường các biện pháp cấp bách phòng chống cháy rừng.
Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân các cấp và cơ quan chức năng thực hiện nghiêm trách nhiệm quản lý về công tác phòng cháy, chữa cháy rừng, tăng cường công tác kiểm tra, giám sát về phòng cháy chữa cháy rừng.
Kiểm tra giả soát lực lượng, phương tiện, vật tư, xây dựng phương án phòng cháy chữa cháy rừng đảm bảo đầy đủ, sát thực tiễn, đủ khả năng ứng phó với tình huống cháy rừng xảy ra.
Có phương án sẵn sàng, chủ động di rời dân ra khỏi khu vực nguy hiểm khi cần thiết, đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân và nhà nước.
Ngoài ra, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an rà soát, chủ động các phương án hỗ trợ chữa cháy rừng trên địa bàn các đơn vị đóng quân, sẵn sàng huy động lực lượng, phương tiện tham gia chữa cháy rừng khi có yêu cầu.
Nắng nóng gay gắt không chỉ ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt mà còn tác động trực tiếp đến sản xuất nông nghiệp.
Những ngày này thì nền nhiệt độ ngoài trời rất cao khiến cho công việc nhà nông vốn đã vất vả lại càng thêm nhọc nhằn.
Nắng nóng gay gắt, nhiệt độ ngoài trời có lúc lên tới trên

Trang trại chăn nuôi bò sữa của gia đình anh Trung đã phải lắp thêm quạt trần, hệ thống làm mát phun sương để đảm bảo sức khỏe cho đàn bò đang trong thời kỳ phát triển.
Chống nóng cho bò là mình phải bật quạt, cái lượng quạt của nó có thể là 24/24 giờ bật quạt.
Ngoài ra phụ giúp cho nó có thể mình có thể làm hệ thống phun sương cho bò.
Phun sương và hai nữa là mình có thể tắm rửa liên tục cho bò sạch sẽ và bò mát hơn để tăng cái sản lượng sữa lên hơn.
Nói chung là trong thời gian nắng này thì nó cũng vất.
Rất vất vả đấy, có khi hàng tháng này có khi nó lên hàng 2 triệu tiền điện.
Những ngày qua, với trồng trọt, nắng nóng cũng gây ra tình trạng thiếu nước cho ruộng đồng.
Một số bờ ruộng khô nứt nẻ, hệ thống tưới tiêu cạn kiệt nguồn nước, đó là những khó khăn mà nông dân hiện đang phải đối mặt.
Cái này thì chỉ cũng làm mỗi cái nhà lưới là bảo vệ được cái rau, cái hoa. Đấy.
Thế còn có thể khả năng còn công phu hơn nữa là có thể làm hai đợt lưới.
Lại còn che cả mi nông cho khỏi mưa nó.
Cái về mùa nắng này này thì nói chung là dân nó gọi dân làm ruộng, làm hoa nó khổ.
Có bảo vệ là nó không chết, là làm giàn tre ni lông, đầu tư thì mỗi sào được vài triệu.
Trước thực trạng này, ngành nông nghiệp và các đơn vị liên quan đã khẩn trương kiểm tra sản xuất để khuyến cáo hướng dẫn nông dân thực hiện các biện pháp bảo vệ cây trồng, vật nuôi, giảm thiệt hại.
Để đảm bảo được cái hoạt động sản xuất cũng như là giảm cái tác động đến cái đời sống.
Bộ đã chỉ đạo.
Là phải có những cái dự báo và cảnh báo sớm.
Để chúng ta có những cái kế hoạch về tích trữ cái nguồn nước.
Khi mà có mưa, trong cái mùa mưa.
Có cái kế hoạch điều tiết các cái hồ chứa về thủy điện, phát điện và xả nước.
Và cái kế hoạch về mùa vụ để chúng ta tận dụng được cái nguồn nước.
Tránh cái việc là thiếu hụt vào trong cái điều kiện sản xuất.
Và hai nữa là cái nguồn nước sinh hoạt cũng phải sử dụng một cách tiết kiệm.
Nghề nông vốn là nghề vất vả.
Nông dân luôn phải theo dõi thời tiết để tổ chức sản xuất sao cho hiệu quả.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, diễn biến nắng nóng và thiếu nước vẫn rất khó lường.
Người dân và các địa phương cần tuân thủ chặt chẽ khuyến cáo của các cơ quan chuyên môn.
Trong công tác ứng phó nắng nóng và hạn hán nhằm giảm thiểu thiệt hại cho kinh tế nông nghiệp hiện nay.
Kính thưa quý vị, trên vùng biển Tây Nam, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Đã phát hiện kiểm tra và bắt giữ một tàu vận chuyển khoảng 30.000 lít dầu đeo trái phép.
Trước đó, tại vùng biển cách Tây Tây Nam đảo Thổ Chu 32 hải lý, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển.
phát hiện tàu tg chín mươi một nghìn ba trăm tám mươi bảy ts có nhiều dấu hiệu nghi vấn
Tỉnh Kiên Giang làm thuyền trưởng.
Theo lời khai của thuyền trưởng, tàu đang vận chuyển hơn 30.000 lít dầu đeo.
Và toàn bộ số dầu này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính, niêm phong hàng hóa vi phạm.
Dẫn giải phương tiện về cảng Hải đội 422 tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Để tiếp tục điều tra xử lý.
Thông tin từ nhiều người nuôi phía Nam, giá gà công nghiệp lông trắng bán ra hiện phổ biến là 22.
Đồng một ký, giảm từ 6.000 đến 8.000 đồng một ký so với mức tốt đầu năm.
Và thấp hơn giá thành sản xuất bình quân là khoảng 7.000 đồng một ký.
Giá gà giảm trong thời gian dài đã khiến cho nhiều người nuôi lỗ nặng.
Đại diện Hiệp hội Chăn nuôi gia cầm Đông Nam Bộ cho rằng nhu cầu tiêu thụ còn chậm.
Trong khi nguồn cung gà công nghiệp dồi dào, đặc biệt là lượng gà nhập khẩu về nhiều với giá rẻ.
Cung vượt cầu dẫn đến giá gà ở mức thấp kéo dài.
Theo tính toán của người chăn nuôi gà,
Giá thức ăn chăn nuôi hiện nay ở mức bình quân 13.500 đồng một ký.
Một ký gà công nghiệp cần khoảng 1,6 ký thức ăn.
Như vậy, giá gà thương phẩm 2 kg sẽ cần khoảng 43.000 đồng tiền thức ăn chăn nuôi.
Cộng 5.000 đồng tiền con giống, thêm phí thú y, điện, nước, lao động từ 53.000 đến 55.000 đồng.
Trong khi giá gà công nghiệp lông chỉ dao động ở mức 23.000 đến 25.000 đồng một ký.
Mỗi con gà xuất chuồng người nuôi lỗ từ 4 đến 5 ngàn đồng.
Với nhiều trại quy mô lớn, tổng đàn gà vài trăm ngàn con.
Mỗi lứa gà xuất bán, người nuôi thua lỗ hàng tỷ đồng.
Gần đây, theo thông tin từ nhiều doanh nghiệp, giá thức ăn chăn nuôi đang có dấu hiệu giảm.
Và sẽ còn giảm trong thời gian tới.
Do giá nguyên liệu nhập khẩu giảm, kỳ vọng sẽ kéo giá thành chăn nuôi xuống mức thấp.
Theo kết quả báo cáo của Cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Qua công tác kiểm tra chuyên ngành và liên ngành.
Các đội quản lý thị trường phát hiện 223 vụ vi phạm.
Trong đó nổi cộm là vi phạm về an toàn thực phẩm.
Theo đó, thực hiện tháng hành động an toàn thực phẩm năm 2000.
Các đội quản lý thị trường đã kiểm tra 83 vụ, trong đó có 34 vụ vi phạm.
Đã tạm giữ hơn 6.900 đơn vị sản phẩm thực phẩm các loại.
Không hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Riêng đối với mặt hàng đường cát trong tháng 5 năm.
Các đội quản lý thị trường đã kiểm tra 6 vụ vi phạm.
Tạm giữ hơn 670 kg đường cát không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua kiểm tra chuyên ngành và liên ngành.
Các đội quản lý thị trường phát hiện 223 vụ vi phạm.
Thu nộp ngân sách với số tiền gần 8,5 tỷ đồng.
Đáng chú ý, cơ quan chức năng đã chuyển 2 vụ vi phạm về hàng giả.
Hàng lậu sang cơ quan cảnh sát điều tra.
Với nhu cầu tăng tần suất, hãng bay quốc dân yêu chiều khách hàng.
Trong mùa hè rực rỡ, mở ngay hàng loạt các đường bay quốc tế mới.
Cùng với hàng loạt khuyến mại giá vé từ 0 đồng áp dụng toàn mạng bay quốc tế.
từ ngày hai mươi bốn đến ngày hai mươi sáu tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Vietjet mở các đường bay quốc tế thành phố Hồ Chí Minh đến Kochi, Ấn Độ.
Từ Đà Nẵng đến Hồng Kông, từ Phú Quốc đến Hồng Kông.
Từ Đà Nẵng đến Singapore, từ Đà Nẵng đến Daegu Hàn Quốc.
Từ Nha Trang đến Seoul, Incheon, Hàn Quốc.
Đơn cử với đường bay kết nối thành phố Hồ Chí Minh và Kochi, Ấn Độ.
Bay từ ngày 12 tháng 8, hứa hẹn sẽ tạo nên cơn sốt du lịch khám phá thương cảng.
Cổ kính miền Tây Nam Ấn Độ.
Chặng bay có tần suất 4 chuyến khứ hồi mỗi tuần vào các ngày thứ hai, thứ tư, thứ sáu, thứ bảy.
Chuyến bay khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh lúc 19 giờ 20 phút và đến Kochi lúc 22 giờ 50 phút giờ địa phương.
Chuyến ngược lại xuất phát từ 23 h 50 giờ địa phương và đáp thành phố Hồ Chí Minh lúc 6 giờ 40 phút.
Ngoài ra, thành phố biển Đà Nẵng được kết nối với Daegu Hàn Quốc.
Với tần suất hàng ngày một chuyến khứ hồi và tăng tần suất bay chặng Đà Nẵng Singapore.
Lên hai chuyến khứ hồi mỗi ngày.
Đặc biệt chặng bay từ thành phố biển Nha Trang đến Seoul Incheon, Hàn Quốc.
Tăng tần suất lên 3 chuyến khứ hồi mỗi ngày, áp dụng từ ngày 13 tháng 7.
Vietjet tung triệu vé giá siêu tiết kiệm chỉ từ 0 đồng từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 5.
Áp dụng cho toàn mạng bay quốc tế với thời gian bay linh hoạt từ ngày 12 tháng 8.
Đến ngày 31 tháng 3 năm 2000.
Nhằm mục đích xây dựng một hội chợ đồ nội thất đại diện khu vực Đông Nam Á.
Đưa thành phố Hồ Chí Minh trở thành trung tâm đồ gỗ nội thất của khu vực và quốc tế.
Ngày 29 tháng 8 tới đây, Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI Hồ Chí Minh.
Phối hợp cùng công ty cổ phần thủ công mỹ nghệ gỗ Liên Minh tổ chức hội chợ.
VIFA ASEAN năm 2023, Hội chợ quốc tế về đồ gỗ và mỹ nghệ xuất khẩu Việt Nam năm 2023.
Dự kiến hội chợ lần này sẽ thu hút 350 nhà sản xuất và chế biến đồ gỗ mỹ nghệ xuất khẩu.
Trong và ngoài nước tham gia trưng bày với quy mô 1.400 gian hàng.
Đại diện VCCI Hồ Chí Minh cho biết, hội chợ này sẽ diễn ra định.
Kỳ vào tháng 8 hàng năm, với kỳ vọng sẽ là điểm đến kết nối giao thương.
Tìm kiếm đầu ra cho sản phẩm đồ gỗ của doanh nghiệp Việt Nam.
Trong bối cảnh hoạt động xuất khẩu của ngành gỗ gặp nhiều khó khăn trong thời gian qua.
Hội chợ lần này hứa hẹn mang tới nhiều đơn hàng cho doanh nghiệp ngành này.
Từ đó trở thành động lực để ngành gỗ vượt qua khó khăn và đóng góp vào mục tiêu đạt.
mười tám tỷ usd kiếm ngạch xuất khẩu của ngành trong năm hai nghìn hai mươi ba
Sở giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh vừa phát đi thông báo cảnh báo tình trạng một số đơn vị.
Cung cấp dịch vụ đầu tư tài chính, chứng khoán, sử dụng trái phép logo và tên viết tắt HOSE.
Mời gọi nhà đầu tư. HOSE khẳng định các thông tin trên là giả mạo.
Nhà đầu tư có thể gặp rủi ro khi tham gia đầu tư.
Theo Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh, trong thời gian gần đây xuất hiện một số đơn vị.
Cung cấp dịch vụ đầu tư tài chính, chứng khoán, sử dụng logo và tên viết tắt HOSE.
Mời gọi nhà đầu tư trong các hội nhóm trên các trang mạng xã hội.
Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định thông tin trên là giả mạo.
Luật chứng khoán quy định.